Thậm chí là ông Tê còn nói ngành chức năng chỉ đến tặng quà cho một ít trẻ em với mục đích là quay phim lấy thành tích.
Cơ quan chức năng đã vào cuộc xác minh và khẳng định thông tin mà ông Trần Văn Tê đăng tải trên mạng xã hội là không đúng sự thật.
Gây hiểu lầm về công tác hỗ trợ, giúp đỡ của địa phương đối với người dân gặp nhiều khó khăn do dịch COVID-19.
Từ đó gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch trên địa bàn.